Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện Thống Nhất.
Ngành y tế đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai sớm phong tỏa 4 xã Gia Kiệm, Gia Tân 1, 2 và 3.
Để tiếp tục điều tra truy vết xét nghiệm nhanh nhằm cắt các nguồn lây.
Cụ thể vào sáng nay, tỉnh Đồng Nai tiếp tục ghi nhận thêm 11 ca dương tính với COVID-19.
Trong số 11 ca nghi nhiễm mới được phát hiện có một trường hợp đang làm việc tại một công ty may.
Ở xã Phú Cường, huyện Định Quán. Công ty này có 2.700 lao động.
Bước đầu ngành y tế truy vết được 80 F1. Các lực lượng chức năng sẽ tiến hành khử trùng toàn bộ công ty.
Yêu cầu công nhân khai báo y tế. Như vậy, từ tối 26 tháng 6 đến sáng 30 tháng 6.
Toàn tỉnh ghi nhận 26 ca dương tính với virus SARS-CoV-2 liên quan đến chợ đầu mối Hóc Môn.
Trong đó có 15 ca bệnh đã được Bộ Y tế công bố.